Một quy định pháp luật cơ bản của các nhà nước pháp quyền, không phân biệt chế độ chính trị, trình độ phát triển.
Tuy nhiên, trong tính hiện thực của nó, quyền con người luôn mang tính đặc thù bởi truyền thống lịch sử, bản sắc văn hóa và chế độ chính trị.
Sự khác biệt nào đó về quyền con người giữa các quốc gia dân tộc là điều bình thường và là lẽ tự nhiên.
Chương trình hôm nay xin trích giới thiệu bài "Không thể bác bỏ thành tựu bảo đảm quyền con người của Việt Nam".
Của các tác giả tiến sĩ Cao Đức Thái, nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quyền Con Người, Phạm Văn Bằng.
Học viện Biên phòng. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Ở Việt Nam, quyền công dân và quyền con người là thành quả của cuộc cách mạng tháng 8 năm 1945 do Đảng Cộng sản Việt Nam lãnh đạo.
Hiến pháp năm 1946, hiến pháp đầu tiên của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nay là nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đã quy định đầy đủ quyền công dân.
Mặc dù văn kiện này chưa dùng khái niệm quyền con người, nhưng có thể nói.
Quyền con người đã được lồng ghép với quyền công dân, kể cả quyền của người nước ngoài định cư hợp pháp ở Việt Nam.
Không phủ nhận rằng, trong những thời kỳ lịch sử trước đây, do hoàn cảnh chiến tranh với nền kinh tế kế hoạch hóa.
Bao cấp và một phần nhận thức lý luận chưa đầy đủ nên quyền con người ở Việt Nam ít nhiều còn có mặt hạn chế.
Tuy nhiên, từ năm 1986 đến nay, khi nước ta đã chuyển sang xây dựng đất nước theo mô hình mới của chủ nghĩa xã hội.
Với nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa của nhân dân.
Do nhân dân, vì nhân dân và nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Hướng tới mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh, thì các quyền con người, quyền công dân được bảo đảm đầy đủ.
Thế nhưng với động cơ đen tối và tư duy chính trị bảo thủ, một số cơ quan tổ chức ở Hoa Kỳ và Liên minh châu Âu.
Cho đến nay vẫn kỳ thị với chế độ chính trị và nhà nước ta.
Họ lấy vấn đề dân chủ, nhân quyền làm cái cớ để vu cáo Việt Nam vi phạm quyền con người.
Chẳng hạn nhóm nghị sĩ cực đoan ở Hạ viện Hoa Kỳ thường tổ chức điều trần về tình hình nhân quyền Việt Nam.
Và soạn thảo dự luật nhân quyền Việt Nam.
Vụ Dân chủ, Nhân quyền và Lao động, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ hàng năm soạn thảo phúc trình thường niên về tình hình nhân quyền thế giới.
Phúc trình về tự do tôn giáo thế giới.
Trong đó, họ xuyên tạc.
Bôi đen tình hình nhân quyền ở Việt Nam, rằng Việt Nam vẫn là một quốc gia mà tôn giáo nằm dưới sự chi phối của chính phủ.
Phần sau của cái gọi là phúc trình thường là kiến nghị dùng tiêu chuẩn nhân quyền làm điều kiện cho quan hệ giữa hai quốc gia.
Văn phòng đại diện Liên minh châu Âu ở Việt Nam cũng thường cập nhật những vụ án vi phạm một số tội về an ninh quốc gia.
Được quy định trong Bộ luật Hình sự năm 1999, đó là.
Tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng.
Hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tội phá rối an ninh, điều 89.
Tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức công dân.
Từ đó, họ lên tiếng quan ngại về những vụ bắt xét xử nhiều đối tượng sử dụng internet.
Trong đó có Facebook chống phá chế độ xã hội và nhà nước ta như Nguyễn Ngọc Như Quỳnh.
Hoàng Đức Bình, Nghệ An, v v.
Họ cho rằng việc bắt giữ này đi ngược lại với những cam kết về nhân quyền trong nước và quốc tế.
Đặc biệt là Công ước quốc tế về quyền dân sự và chính trị mà Việt Nam là một thành viên từ năm một nghìn.
Và xu hướng này đe dọa làm lu mờ sự tiến bộ của Việt Nam về nhân quyền.
Cho dù họ có ra sức xuyên tạc, vu cáo bôi đen với mọi hình thức thì cũng không thể bác bỏ được những thành tựu to lớn vững chắc về đảm bảo quyền con người của Đảng và nhà nước ta.
Nhất là trong thời kỳ đổi mới hội nhập quốc tế từ năm 1986 đến nay.
Nói tới thành tựu về quyền con người của nước ta, trước hết cần nói tới cơ sở tư tưởng chính trị của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong cương lĩnh đường lối của Đảng ta từ khi thành lập.
mùng 3 tháng 2 năm 1930 cho đến nay, luôn nhất quán xem quyền con người là một mục tiêu của cách mạng Việt Nam.
Cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội năm 2011 một lần nữa khẳng định.
Xã hội xã hội chủ nghĩa mà nhân dân ta xây dựng là một xã hội dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Con người là trung tâm của chiến lược phát triển, đồng thời là chủ thể phát triển.
Tôn trọng và bảo vệ quyền con người.
Gắn quyền con người với quyền và lợi ích của dân tộc, đất nước và quyền làm chủ của nhân dân.
Đại hội mười hai của Đảng tiếp tục khẳng định những cam kết quốc tế của nhà nước ta với cộng đồng quốc tế về quyền con người.
Coi trọng chăm lo hạnh phúc và sự phát triển toàn diện của con người.
Bảo vệ và bảo đảm quyền lợi ích hợp pháp chính đáng của con người.
Tôn trọng và thực hiện các điều ước quốc tế về quyền con người mà nước ta ký kết.
Cho đến nay, Việt Nam.
Đã gia nhập, ký kết hầu hết các công ước quốc tế cơ bản về quyền con người.
Và những công ước chuyên biệt về quyền của các nhóm xã hội dễ bị tổn thương.
Thực hiện các cam kết quốc tế.
Nhà nước ta đã nội luật hóa các công ước nói trên vào hệ thống pháp luật quốc gia.
Hiến pháp năm 2013 đã dành cả một chương, chương 2.
Quy định về quyền con người, quyền và nghĩa vụ cơ bản của công dân.
Ở nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Các quyền con người.
Quyền công dân về chính trị, dân sự, kinh tế, văn hóa, xã hội.
Được công nhận, tôn trọng, bảo vệ, bảo đảm theo hiến pháp và pháp luật.
Hiến pháp năm hai nghìn.
Cùng với hệ thống pháp luật hiện nay của Việt Nam.
Không chỉ tương thích với các công ước quốc tế về quyền con người.
Mà còn được cộng đồng quốc tế đánh giá là một trong những quốc gia.
Có hệ thống pháp luật tiến bộ hàng đầu trên thế giới.
việc bảo đảm về quyền con người
Bảo đảm các quyền dân sự chính trị trước hết được thể hiện trong bầu cử.
Điển hình như cuộc bầu cử Quốc hội khóa 14 năm 2001.
Tỷ lệ cử tri đã bỏ phiếu đạt chín mươi chín.
Về cơ cấu, có 86 đại biểu là người dân tộc thiểu số.
Ba đại biểu là phụ nữ, 21 đại biểu là người ngoài đảng.
Lần đầu tiên Việt Nam có Chủ tịch Quốc hội là phụ nữ.

Hoạt động của Quốc hội trong những năm qua thể hiện rõ tính dân chủ, thẳng thắn.
Đổi mới theo hướng thực hiện tốt hơn cơ chế kiểm soát quyền lực.
Nhiều vấn đề nóng mà dư luận nhân dân quan tâm được đưa ra chất vấn.
Tại các kỳ họp của Quốc hội.
Quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo và quyền của các dân tộc thiểu số.
Được bảo đảm ngày càng tốt hơn.
tháng mười một năm hai nghìn mười sáu quốc hội đã thông qua luật tín ngưỡng tôn giáo

Thay cho nghị định trên lĩnh vực này.
Luật này mở rộng và quy định rõ.
Quyền của cá nhân bao gồm cả những người đang bị giam giữ thi hành án.
Được thực hiện các nghi thức, thực hành tín ngưỡng.
Quyền của người nước ngoài về tín ngưỡng tôn giáo ở tại Việt Nam, v v.
Việc bảo đảm quyền tự do ngôn luận, báo chí.
Hiện nay Việt Nam có 858 cơ quan báo chí in.
Cơ quan báo điện tử.
Trang thông tin điện tử tổng hợp của các cơ quan báo chí.
Không chỉ người dân Việt Nam mà người nước ngoài cư trú ở Việt Nam.
đều có đầy đủ thông tin điện tử
Thông tin từ những hãng thông tấn, báo chí lớn như CNN, BBC, TV5, NHK, DW, Australia Network, KBS, Bloomberg.
Qua internet, người dân Việt Nam cũng có thể tiếp cận tin bài.
Của các cơ quan thông tấn báo chí như AFP, AP, BBC, Reuters, Kyodo, v.v.
Nhiều chuyên gia đánh giá.
Việt Nam là quốc gia có tốc độ phát triển internet hàng đầu khu vực.
Đặc biệt là mạng Facebook.
Hiện tại, Việt Nam có 35 triệu người sở hữu tài khoản Facebook.
Trong đó 21 triệu người truy cập hàng ngày thông qua thiết bị di động.
Theo đánh giá của nhiều tổ chức quốc tế.
Mạng Facebook ở Việt Nam phát triển nhanh nhất khu vực.
Và là quốc gia có lượng người dùng internet lớn thứ ba tại khu vực Đông Nam Á.
Trên lĩnh vực kinh tế xã hội và văn hóa.
Việc bảo đảm quyền con người được thể hiện ở tốc độ tăng trưởng kinh tế.
Trong giai đoạn 2011-2016, bình quân GDP đạt khoảng 5,5.
Trong bối cảnh nền kinh tế thế giới đang gặp nhiều khó khăn.
Đây là mức tăng khá cao và được xếp vào nhóm các quốc gia.
Có tốc độ tăng trưởng hàng đầu khu vực và thế giới.
Bình quân thu nhập đầu người tăng từ một.
1.024 usd một năm năm hai nghìn.
Tám lên 2.200 usd năm hai nghìn.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm nhanh và nhà nước ta đã có nhiều chính sách hỗ trợ cho nhóm nghèo.
Hộ nghèo, đồng bào vùng sâu vùng xa, vùng dân tộc thiểu số, v v.
Nổi bật là chương trình 135 hỗ trợ đầu tư cơ sở hạ tầng.
Hỗ trợ phát triển sản xuất cho các xã đặc biệt khó khăn.
Giai đoạn 3 năm 2016-2020.
Nhà nước đã đầu tư 239.316,6 tỷ đồng.
Dành cho xây dựng nông thôn mới và giảm nghèo bền vững.
Việt Nam là điểm sáng của khu vực và thế giới về công tác xóa đói, giảm nghèo.
Quyền của nhóm xã hội dễ bị tổn thương, yếu thế, phụ nữ, trẻ em, người khuyết tật.
Được Đảng và Nhà nước đặc biệt quan tâm.
Việt Nam là quốc gia đầu tiên trong khu vực và thứ hai trên thế giới.
Tham gia ký Công ước Quốc tế về quyền trẻ em năm một nghìn chín trăm tám mươi hai.
Hàng năm, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với các bộ ngành.
Tổ chức liên quan và các địa phương phát động tháng hành động vì trẻ em.
Nhằm vận động toàn xã hội chung tay bảo vệ, chăm sóc trẻ em, tạo môi trường sống an toàn.
Lành mạnh để trẻ em phát triển toàn diện về thể chất, trí tuệ, tinh thần.
Chương trình Trái tim cho em do Đài Truyền hình Việt Nam và Tập đoàn Viễn thông Quân đội tổ chức.
Sau 7 năm triển khai, đã quyên góp được 90 tỷ đồng, hỗ trợ phẫu thuật thành công.
Cho 2.700 em nhỏ dưới 16 tuổi mắc bệnh tim bẩm sinh.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Về quyền của nữ giới, từ năm 2010 đến nay, Quốc hội đã ban hành 40 đạo luật.
Trong đó quyền của nữ giới được lồng ghép đầy đủ trong hệ thống pháp luật quốc gia.
Trong lĩnh vực lao động việc làm, hiện nay lao động nữ vẫn duy trì ở mức cao và đạt 48.
Trong tổng số lực lượng lao động cả nước, tỷ lệ phụ nữ tham gia điều hành quản lý doanh nghiệp đạt 24.
Thành tựu về quyền con người của Việt Nam ngày nay.
Không thể không nói tới uy tín quốc tế của nhà nước ta nói chung, quyền con người nói riêng.
Các thế lực thù địch, những phần tử cơ hội về chính trị thường té nước theo mưa.
Phụ họa với truyền thông phương Tây xuyên tạc vu cáo Việt Nam vi phạm nhân quyền.
Nhất là về tự do báo chí ngôn luận cả trên internet.
Họ còn bình luận rằng Việt Nam đang cô đơn, v v.
Trên thực tế thì ngược lại, uy tín quốc tế của Việt Nam đang ngày càng được nâng cao.
Gần đây nhất, lợi dụng Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
Tổ chức tại Việt Nam, không ít các tổ chức chống cộng đã có thông điệp đến lãnh đạo nhiều nước.
Phải có những đòi hỏi mạnh mẽ Việt Nam tuân thủ các chuẩn mực nhân quyền.
Tuy nhiên, tuần lễ cấp cao APEC 2017 đã kết thúc tốt đẹp.
Chính thức khép lại một năm APEC 2017 thành công.
Việt Nam, nước chủ nhà đăng cai APEC 2017 ghi đậm dấu ấn của mình.
Trở thành tâm điểm chú ý xuất hiện liên tục trong dòng chảy thông tin trên các phương tiện truyền thông quốc tế.
Bạn bè và đối tác trong cũng như ngoài diễn đàn đều trân trọng đánh giá cao.
Từ công tác tổ chức chú đáo, chuyên nghiệp đến những sáng kiến.
Đề xuất chủ động tích cực của Việt Nam thúc đẩy hợp tác liên kết APEC.
Hình ảnh một Việt Nam mặc dù tất bật ứng phó khắc phục hậu quả cơn bão số 12.
Song vẫn hết mình để tuần lễ cấp cao APEC 2017 diễn ra suôn sẻ.
Vừa đảm bảo sự trọng thị mà không kém phần thân tình.
Có lẽ sẽ là khó quên đối với bất kỳ ai tham dự.
Năm APEC 2017 đã khép lại, nhưng dư âm về một diễn đàn năng động, đầy sức sống và trách nhiệm.
Cũng như một Việt Nam đổi mới tích cực và giàu lòng mến khách.
Tiếp tục lan tỏa rộng khắp, càng củng cố hình ảnh vị thế Việt Nam trên trường quốc tế.
Sự thật đó bác bỏ mọi xuyên tạc.
Trên con đường hội nhập.
Phát triển, xã hội ta đang còn nhiều vấn đề kinh tế xã hội cần phải nỗ lực giải quyết.
Song không ai có thể phủ nhận việc bảo đảm quyền con người của Đảng và nhà nước ta đến nay.
Đã có cơ sở chính trị, pháp lý vững chắc.
Đồng thời, các quyền con người trên tất cả các nhóm quyền.
Từ quyền dân sự, chính trị đến quyền kinh tế, xã hội và văn hóa.
Ngày càng được nâng cao vì đó là bản chất của chế độ ta.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Không thể bác bỏ thành tựu bảo đảm quyền con người của Việt Nam.
Của các tác giả tiến sĩ Cao Đức Thái và Phạm Văn Bằng.
Bài đăng trên tạp chí Quốc phòng Toàn dân.
Như chúng ta đã biết, ngày 19 tháng 1 năm 2000.
Bộ Ngoại giao nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã công bố sách trắng về quyền con người.
Với chủ đề Bảo vệ và thúc đẩy quyền con người ở Việt Nam.
Đây là lần thứ hai Việt Nam công bố sách trắng về quyền con người.
Năm 2005, lần đầu Bộ Ngoại giao Việt Nam đã công bố cuốn sách.
Thành tựu bảo vệ và phát triển các quyền con người ở Việt Nam.
Đối với dân tộc Việt Nam.
Quyền con người là do nhân dân Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đứng lên giành lại từ cuộc cách mạng tháng 8 năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm.
Không có lý do gì Đảng và Nhà nước Việt Nam đi ngược lại những giá trị của cuộc cách mạng đó.
Điều đó cho thấy những kẻ kiếm cớ phản biện để đưa ra những nhận định xuyên tạc.
Phủ nhận thành quả về quyền con người của nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Là không thể chấp nhận được.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.